Thực hiện chương trình cấp quốc gia về xúc tiến thương mại năm 2020, hỗ trợ doanh nghiệp tăng cường xuất khẩu các mặt hàng thế mạnh sang thị trường Đức.
Vào ngày hôm qua, Cục Xúc tiến Thương mại và Đầu tư phối hợp cùng Thường vụ Việt Nam tại Đức đã tổ chức hội nghị giao thương trực tuyến với chủ đề.
Xúc tiến thương mại và hợp tác giữa các doanh nghiệp Việt Nam và Cộng hòa Liên bang Đức.
Hội nghị có sự tham gia của nhiều bên liên quan với gần 40 doanh nghiệp cùng nhiều đơn vị, tổ chức nhằm thúc đẩy và hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Thông qua hội nghị, các bên cùng trao đổi cởi mở, tìm hiểu rõ nhu cầu năng lực của nhau, tạo ra sân chơi lành mạnh với nhiều ngành hàng tiêu dùng đa dạng như nông sản, thực phẩm, hàng tiêu dùng các loại.
Đức là đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam với gần 1/5 kim ngạch xuất khẩu sang EU.
Ảnh hưởng của dịch Covid-19 đã cản trở tới hoạt động giao thương của các doanh nghiệp.
Việc các bên cùng ngồi lại họp bàn đã tạo ra hướng đi mới thúc đẩy quan hệ kinh tế thương mại hai nước phát triển.